Bệnh lý do virus HPV gây nên gặp ở cả người lớn và trẻ nhỏ. Đốt sùi mào gà là một trong những phương pháp điều trị bệnh. Nhưng sử dụng phương pháp này có tiêu diệt được tận gốc virus HPV hay không? Có nhiều người thắc mắc sử dụng phương pháp đốt điện có hết sùi mào gà hay không? Chúng ta hãy cùng tham khảo những ý kiến của các chuyên gia dưới đây. 1. Con đường lây truyền bệnh sùi mào gà. Bệnh sùi mào
Do virus human gây ra làm quá trình tế bào trên cơ thể có thể là ở da, niêm mạc vùng sinh dục, tay, chân, miệng, mũi.
Nghiên cứu cho thấy rằng có hơn 100 loại virus HPV gây bệnh, trong đó virus HPV loại 1, 2, 3, 4 thường gây những mụn cóc ở da, loại 6, 11, 16, 18 gây tổn thương ở hậu môn, sinh dục trong bệnh sùi mào gà.
Quan hệ tình dục không an toàn là một nguyên nhân chính làm lây nhiễm bệnh sùi mào gà ở nam giới.
Quan hệ tình dục không an toàn qua đường miệng, đường âm đạo hay đường hậu môn cũng đều có nguy cơ cao khiến bệnh sùi mào gà lây nhiễm sang cho người khác.
Những hành động thân mật như ôm, hôn hoặc vô tình tiếp xúc với dịch mủ, vết thương hở, vết xước, máu của người mắc bệnh cũng dễ khiến virus HPV xâm nhập vào cơ thể, gây bệnh sùi mào gà.
Do đó, cần phải chú ý tránh không tiếp xúc với người khác khi bản thân có vết thương hở.
Ở phụ nữ trong thời gian mang thai mắc bệnh sùi mào gà cũng có nguy cơ cao.
Lây nhiễm sang cho thai nhi. Thai nhi có thể bị nhiễm virus HPV khi còn trong bào thai.
Virus HPV tấn công vào các thai nhi sẽ khiến nhiều biến chứng nguy hiểm đối với thai nhi.
Trẻ sơ sinh cũng bị lây nhiễm sùi mào gà nếu mẹ bị sùi mào gà lây truyền cho con trong quá trình sinh nở qua đường âm đạo.
Bệnh sùi mào gà lây nhiễm sang cho người khác nếu người đó sử dụng chung các đồ dùng sinh hoạt hàng ngày của người bệnh như khăn tắm, khăn mặt, bàn chải đánh răng, quần lót, dao cạo râu.
Ngoài các nguyên nhân trên.
Truyền hoặc nhận máu của người khác có mầm bệnh cũng dễ dàng khiến HPV tấn công sang cơ thể gây bệnh. 2.
Triệu chứng của bệnh sùi mào gà.
Ở giai đoạn đầu, khi virus HPV xâm nhập vào cơ thể, có thể bệnh nhân chủ quan không đi thăm khám bởi các tổn thương.
Dấu hiệu khá nhỏ, sau khi bệnh tiến triển sang giai đoạn nghiêm trọng, người bệnh mới vội vàng đi thăm khám.
Người bệnh sau khi nhiễm virus HPV thường ủ bệnh trong 3 đến 8 tuần và khoảng 1 đến 3 tháng sau đó mới bắt đầu biểu hiện bệnh thành những.
Triệu chứng.
Như xuất hiện các nốt sùi, u nhú nhỏ màu hồng, đỏ hoặc trắng, bề mặt xù xì, có đường kính từ 0,8 đến 2 mm, mềm, nhô cao, có cuống mọc riêng lẻ.
Sau một thời gian, các nốt sùi phát triển liên kết với nhau tạo thành từng chùm, từng mảng rộng giống như cái súp lơ hoặc màu gà.
Bề mặt các nốt sùi này đều khá ẩm ướt, mềm, mủn, giữa các nốt sùi ấn vào có giọt mủ, đặc biệt là dễ chảy máu khi chạm vào.
Đối với nam giới, sùi mào gà xuất hiện ở những bộ phận sinh dục như bao quy đầu, rãnh quy đầu, bao quy đầu, lỗ tiểu, bìu, hậu môn.
Đối với nữ, sùi mào gà thường xuất hiện ở âm đạo, thanh sao âm đạo, túi cùng, cổ tử cung, hậu môn.
Khi các nốt sùi phát triển to, các nốt sùi mào gà dễ gây đau đớn hơn, chảy máu kèm dịch tiết mùi hôi rất khó chịu nếu bị xây xước.
Thậm chí ở một số trường hợp, các nốt sùi dễ gây viêm loét, mưng mủ, gây ra nhiều phiền toái cho nam giới.
Các phương pháp điều trị bệnh sùi mào gà.
Bệnh sùi mào gà nếu được phát hiện sớm và chuẩn đoán chính xác thì vẫn có thể áp dụng phương pháp điều trị nội khoa.
Sử dụng thuốc đơn giản, an toàn và có hiệu quả cao, hạn chế những vấn đề về tâm lý, bị bội nhiễm hay vô sinh.
Hoặc trầm trọng hơn là bệnh lý ung thư đối với người bệnh.
Điều trị nội khoa, sử dụng thuốc chủ yếu áp dụng cho những trường hợp có nốt sùi nhỏ, chưa phát triển to.
Hiện nay, thuốc điều trị sùi mào gà thường ở dạng bôi có tác dụng bôi trực tiếp vào những khu vực có ổ bệnh nhằm ngăn ngừa mầm bệnh phát triển.
Khi sử dụng thuốc điều trị sùi mào gà, nam giới cần tuân thủ sử dụng thuốc theo đúng chỉ định, hướng dẫn của bác sĩ chuyên khoa.
Không tự ý mua thuốc về chữa hoặc dùng thêm các loại thuốc điều trị khác khi chưa có sự đồng ý của bác sĩ để tránh gặp phải các tác dụng phụ không mong muốn.
Phương pháp điều trị ngoại khoa.
Nếu điều trị sùi mào gà bằng kháng sinh không đáp ứng hoặc những người mắc bệnh.
Thì đốt sùi mào gà vẫn là một chỉ định thường gặp nhất hiện nay.
Đốt sùi mào gà là phương pháp sử dụng dòng điện tần sóng laser chiếu trực tiếp vào những vùng tổn thương trên vùng da của bệnh nhân.
Mục đích là xâm nhập vào sâu bên trong vùng da đó để tiêu diệt virus HPV cũng như loại bỏ những tổn thương, u nhú đã hình thành.
Phương pháp đốt được các bác sĩ tiến hành trong thời gian khoảng 1 giờ, gây cảm giác đau cho bệnh nhân.
Tùy vào mức độ bị sùi mào gà của bệnh nhân mà thời gian điều trị sùi mào gà, đốt điện sẽ khác nhau.
Có thể rơi vào khoảng 3 lần đốt điện, mỗi lần cách nhau 2 đến 3 tuần.
Sau khi thực hiện đốt điện, bệnh nhân cần được nghỉ ngơi, chăm sóc vết thương mỗi ngày sạch sẽ.
Cần lưu ý giữ vết thương khô thoáng, tránh tiếp xúc và quan hệ tình dục khi vết thương chưa khỏi để hạn chế tránh tình trạng nhiễm trùng.
Khi có bất cứ dấu hiệu nào của nhiễm trùng như đau, sưng, dì dịch vết thương thì cần báo ngay với bác sĩ để có thể xử lý kịp thời.
Thực hiện phương pháp sủi mào gà để có thể triệt tiêu tận gốc virus HPV.
Trên thực tế, mặc dù phương pháp đốt điện sùi mào gà an toàn, có hiệu quả điều trị cao.
Nhưng khả năng tái phát bệnh cao ở đây chỉ là phương pháp tiêu diệt những tổn thương tạm thời trên da.
Không tiêu diệt được hết virus HPV trên da.
Cụ thể là sau khi áp dụng phương pháp đốt điện laser cho bệnh nhân sùi mào gà, virus HPV vẫn có thể tồn tại trong cơ thể.
Khi hệ thống miễn dịch của cơ thể kém sẽ là điều kiện thuận lợi cho virus HPV phát triển.
Và khi đó tổn thương sùi mào gà có thể tái phát.
Chính vì thế, để ngăn chặn bệnh sùi mào gà tái phát.
Người bệnh cần phải có một lối sống lành mạnh nhằm nâng cao sức đề kháng của cơ thể.
Bao gồm duy trì chế độ dinh dưỡng khoa học, giữ gìn vệ sinh thân thể, tránh những tổn thương chảy xước da.
Đặc biệt là những vùng dễ bị sùi mào gà. Rửa tay sạch sẽ để tránh lây nhiễm bệnh cho bản thân và cho những người xung quanh.
Bên cạnh đó, việc quan hệ tình dục không lành mạnh cũng dẫn đến việc tái phát bệnh sau khi điều trị đốt sùi mào gà.
Vì vậy, quan hệ tình dục phải dùng bao cao su và bảo vệ cơ thể khỏi sự xâm nhập của virus HPV.
Sau khi áp dụng phương pháp đốt điện laser cho bệnh nhân sùi mào gà.
Những biến chứng như tổn thương mô lân cận, có cảm giác đau, có sẹo trên da do hiện tượng mất sắc tố tại chỗ, gây mất thẩm mỹ cho bệnh nhân.
Ngoài ra, vị trí thực hiện đốt sùi mào gà cũng có thể bị chảy dịch, cụ thể là dịch từ cơ quan sinh dục.
Nếu sau khi thực hiện phương pháp đốt sùi mào gà, bệnh nhân thấy ngứa thì cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và vệ sinh lại vùng da đã thực hiện đốt, bởi đây có thể là dấu hiệu của viêm nhiễm cơ quan sinh dục.
Người bệnh sùi mào gà lưu ý phát hiện bệnh sớm, khi thực hiện phương pháp đốt điện nên thực hiện tại những cơ sở uy tín để ngăn chặn tình trạng lây nhiễm cho những người xung quanh.
Bệnh sùi mào gà phòng tránh được bằng cách tiêm vaccine phòng virus HPV cho phụ nữ ở trong độ tuổi từ 9 đến 26 tuổi.
Đề phòng nhiễm virus HPV cũng như mắc phải những bệnh lý nguy hiểm khác.